Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa công bố danh sách 55 công ty thuộc 10 quốc gia có thuốc vi phạm chất lượng phải lấy mẫu kiểm tra chất lượng 100% lô thuốc nhập khẩu.
Đáng lưu ý có tới 52 trong số 55 công ty nằm trong danh sách có thuốc vi phạm chất lượng đã được Cục Quản lý Dược công bố từ các đợt trước.
Danh sách gồm 55 công ty thuộc 10 quốc gia có thuốc vi phạm chất lượng phải lấy mẫu kiểm tra chất lượng 100% lô thuốc nhập khẩu.
Đặc biệt 38 công ty thuộc Ấn Độ, 2 công ty Trung Quốc, 6 công ty của Hàn Quốc, 2 công ty của Pakistan, 2 công ty của Mỹ.
Ngoài ra, Ba Lan, Nga và Rumani, Bangladesh, Thái Lan đều có một công ty nằm trong danh sách.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành chỉ đạo các đơn vị thanh tra, quản lý dược và kiểm nghiệm thuốc thuộc sở tiến hành kiểm tra.
Giám sát việc chấp hành các quy định về kiểm tra chất lượng thuốc nhập khẩu lưu hành trên địa bàn và xử lý các tổ chức cá nhân vi phạm.
Công bố này của Cục Quản lý Dược là lời cảnh báo cho các bệnh viện cũng như người dân cần thận trọng với nguồn thuốc từ các công ty có mặt trong danh sách đen.